Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Sáu đối tượng vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Các đối tượng đều trú tại xã Sơ Pai, huyện Cơ Bang.
Sáu đối tượng này đã thực hiện hành vi khai thác trái phép hơn 25 mét khối gỗ tại khoảnh 7, tiểu khu 90.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cơ Bang đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.